Mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân miền Trung nói chung, tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng.
Chia sẻ khó khăn với nhân dân vùng lũ, quân khu 4 đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ sư đoàn 968.
Phối hợp với bộ đội địa phương và dân quân tự vệ nhanh chóng đến các địa bàn bị ngập lụt nặng.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ, từng bước ổn định cuộc sống.
Cơn lũ kéo dài nhiều ngày qua có mực nước xấp xỉ với trận lụt lịch sử năm một nghìn chín.
Đã gây thiệt hại không nhỏ đến cuộc sống của người dân Thừa Thiên Huế.
Sau lũ, trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố Huế bị bùn non và rác thải bồi lấp nghiêm trọng.
Ngay sau khi có mặt tại địa bàn, trên 200 cán bộ chiến sĩ của Sư đoàn 968, quân khu 4.
Đã nhanh chóng tỏa về các hướng, khẩn trương phối hợp với chính quyền địa phương.
Chung tay dọn dẹp bùn đất, rác thải do trận lũ vừa qua để lại.
Sau khi nhận được lệnh của chỉ huy các cấp về nhiệm vụ là giúp bà con nhân dân tại địa bàn.
Thừa Thiên Huế khắc phục bão lũ thì bản thân tôi cảm thấy rất tự hào.
Vì là được giúp bà con nhân dân chia sẻ một phần khó khăn.
Thời điểm bị lụt á, tức là thời điểm đó là bị điện cắt 3 ngày 3 đêm liên tiếp không đỏ.
Cho nên dân ở đây họ toàn là dùng những mì cua với là ấy thôi.
Họ không thể đi ra đường được vì lụt quá cao.
Sau khi lụt rồi thì có dân quân và bộ đội họ về làm như vậy là dân rất là sung sướng và vui mừng.
Trận mưa lũ lịch sử tại tỉnh Thừa Thiên Huế làm 11 người chết.
Sáu người bị thương, nhiều diện tích hoa màu bị mất trắng.
Gia súc gia cầm và diện tích nuôi trồng thủy sản, các tuyến đê kè, bờ sông bị sạt lở nghiêm trọng.
Trước cái tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp của các tỉnh miền Trung.
Và cái mức độ thiệt hại sau cơn bão gây lũ lụt lớn ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi đã chủ động làm tốt mọi công tác chuẩn bị về con người.
Về phương tiện, về vật chất.
Trong cái thời gian tới thì thực hiện theo cái kế hoạch.
Chúng tôi là tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương giúp bà con nhân dân khắc phục.
Cùng chia sẻ với những khó khăn mất mát của bà con nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ sư đoàn 968 cũng đã tặng các phần quà cho các đối tượng chính sách trực tiếp bị mưa lũ gây thiệt hại.
Những việc làm thiết thực của cán bộ chiến sĩ sư đoàn 968 nói riêng.
Lực lượng vũ trang quân khu 4 nói chung đối với đồng bào vùng lũ miền Trung.
Đã kịp thời giúp nhân dân nhanh chóng khắc phục những khó khăn do thiên tai bão lũ gây ra.
Qua đó để lại hình ảnh tốt đẹp trong lòng nhân dân.